Triển lãm quốc tế Việt Build lần thứ nhất năm 2017 về xây dựng vật liệu xây dựng, bất động sản và trang trí nội ngoại thất.
Đã khai mạc tại thủ đô Hà Nội với hơn 1.700 gian hàng của gần 450 doanh nghiệp trong nước và nước ngoài.
Với chủ đề xây dựng, vật liệu xây dựng, bất động sản và trang trí nội ngoại thất.
Triển lãm quốc tế xây dựng Việt Build có quy mô hoành tráng, hội tụ đầy đủ các dịch vụ.
Sản phẩm mới và công nghệ tiên tiến của ngành xây dựng bất động sản.
Tại đây, sản phẩm ống nhựa hoa sen được sản xuất theo công nghệ tiên tiến của châu Âu.
Cũng ra mắt với quy trình quản lý chất lượng nghiêm ngặt.
Nhiều năm qua, triển lãm đã đem lại những hiệu quả rất lớn về kinh tế.
Chuyển giao công nghệ, xúc tiến thương mại và hợp tác đầu tư xây dựng cho các doanh nghiệp.
Là điểm hẹn của các doanh nghiệp trong và ngoài nước cho khách tham quan, đối tác.
Các nhà thầu xây dựng, các kỹ sư, kiến trúc sư.
Triển lãm sẽ diễn ra từ hôm nay đến hết ngày 19 tháng 3.
Tại đây sẽ có nhiều buổi hội thảo chuyên ngành và hội nghị giao thương về chuyển giao công nghệ.
Giới thiệu sản phẩm mới và hợp tác liên doanh, liên kết.